Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2000.
Sáng nay, Chính phủ đã thảo luận về quy chế hoạt động của Chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Với quyết tâm xây dựng chính phủ trong sạch, vững mạnh, liêm chính, quyết liệt hành động.
Lấy nhân dân và doanh nghiệp làm đối tượng phục vụ, tạo môi trường thuận lợi cho hoạt động đầu tư kinh doanh.
Tập trung xây dựng nền hành chính hiện đại, chuyên nghiệp, lấy lợi ích quốc gia và phục vụ nhân dân làm mục tiêu cao nhất.
Tại phiên họp này, Thủ tướng đã yêu cầu các thành viên chính phủ phải góp ý thẳng thắn vào dự thảo.
Nghị định của Chính phủ ban hành quy chế làm việc của Chính phủ để từng thành viên Chính phủ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tăng cường trách nhiệm trong phối hợp công tác, thường xuyên nắm bắt thông tin.
Chủ động phối hợp xử lý những vấn đề đột xuất, phát sinh và những vấn đề bức xúc mà dư luận xã hội quan tâm.
Một số ý kiến thành viên Chính phủ cho rằng ngoài thủ trưởng các cơ quan ngang bộ.
Thì lãnh đạo các cấp ngành chính quyền địa phương cũng phải chịu trách nhiệm về những tồn tại yếu kém ở cơ quan mình phụ trách.
Bên cạnh đó cũng cần thẳng thắn nhìn nhận, kiểm điểm, rút kinh nghiệm về những tồn tại, hạn chế, yếu kém.
Đã được chỉ ra qua tổng kết công tác nhiệm kỳ vừa qua nhằm đánh giá đúng thuận lợi và khó khăn, nhận diện thời cơ và thách thức.
Thủ tướng chỉ rõ những tồn tại hạn chế của chính phủ hiện nay chính là thủ tục và sợ chịu trách nhiệm. Là kỷ luật kỷ cương hành chính của chúng ta chưa nghiêm. Công tác theo dõi, đôn đốc, kiểm tra.